Sáng nay 9 tháng 6 tại tỉnh Kiên Giang, Trung đoàn Không quân 917 thuộc Sư đoàn Không quân 370 của lực lượng quân chủng phòng không không quân.
Phối hợp với Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân đã tổ chức bay huấn luyện và cứu hộ cứu nạn trên biển năm hai nghìn hai mươi.
Tham gia diễn tập có trên 500 cán bộ chiến sĩ, nhân viên thuộc các đơn vị cùng nhiều phương tiện chuyên ngành hàng không.
Máy bay trực thăng Mi 8 và máy bay trực thăng Mi.
Thực hành huấn luyện đã rèn luyện cho các tổ bay thành thạo các khoa mục, từ đó giúp phi công và nhân viên hàng không.
Dễ dàng tiến nhập vào bất kỳ bãi hạ cánh nào trên biển, đồng thời ứng dụng một cách thành thạo vào các trường hợp.
Cấp cứu ngư dân bị trôi giạt trên biển, cũng như rèn luyện cho phi công và tổ bay làm quen với điều kiện công tác nhiều giờ trên biển xa.
Tăng khả năng chịu đựng, khả năng thao tác cũng như khả năng phán đoán trong điều kiện không có địa tiêu và sự thay đổi nhanh chóng của điều kiện khí tượng.